Thưa quý vị, lễ tân ngoại giao thể hiện sự coi trọng của một quốc gia đối với nước mình và ngược lại.
Bảo đảm đúng nghi lễ lễ tân, chương trình hoạt động sẽ góp phần rất lớn vào quan hệ chính trị, thể hiện được quyền bình đẳng giữa các quốc gia.
Sai sót trong lễ tân sẽ ảnh hưởng tới cả nội dung, thậm chí sự cố lễ tân có thể ảnh hưởng tới quan hệ giữa hai nước.
Lãnh đạo Việt Nam ngày càng đánh giá cao vai trò của lễ tân và quan tâm nhiều tới công tác hậu cần này.
Và trong tiểu mục ngày hôm nay.
Mời quý vị khán giả cùng lắng nghe chia sẻ của Cục trưởng Cục Lễ tân Nhà nước, Bộ Ngoại giao, ông Mai Phước Dũng về những câu chuyện thú vị trong công tác lễ tân ngoại giao.
Và như thường lệ, tiếp theo sẽ là tiểu mục Việt Nam yêu thương cũng sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vietnam section will conclude our show today. Trước tiên, xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Sáng ngày 1 tháng 6 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ, chính phủ các bộ ngành hai bên đang tích cực thực hiện các thỏa thuận mà lãnh đạo cấp cao hai nước đã đề.
Trong đó nhiều nội dung quan trọng đã đạt kết quả tích cực, hai bên đang thúc đẩy quan hệ hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Việt Nam luôn nỗ lực hết sức mình tăng cường hợp tác với Lào, giúp đỡ nhân dân Lào anh em trong sự nghiệp phát triển đất nước.
Về phần mình, Thủ tướng Thông Luân Sisulit cho biết, thời gian qua, các dự án do Việt Nam hỗ trợ Lào được triển khai tốt.
Các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư vào Lào cũng được chính phủ Lào quan tâm, hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi.
Hai thủ tướng đã đặc biệt nhấn mạnh quyết tâm thúc đẩy đưa kim ngạch thương mại song phương tăng mạnh, tạo bước đột phá trong thời gian tới.
Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng nước Cộng hòa Italia Giuseppe Conte đã thăm chính thức Việt Nam từ ngày 5 đến ngày 6 tháng 6.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng Giuseppe Conte hội đàm với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, hội kiến với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Hai bên đã ký kết nhiều văn kiện hợp tác có ý nghĩa.
Trong quan hệ hợp tác thương mại giữa Việt Nam với Italia, Việt Nam ở vị thế xuất siêu với mức xuất siêu khá cao.
Hiện Italia là đối tác thương mại lớn thứ tư của Việt Nam trong Liên minh châu Âu và Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Italia trong ASEAN.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam lần này của Thủ tướng Italia Giuseppe Conte có ý nghĩa rất quan trọng trong bối cảnh mối quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước đang trên đà phát triển.
Đặc biệt, hai nước vừa kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao 23 tháng 3 năm 1973, 23 tháng 3 năm 2018.
và năm năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi ba
Chiều ngày 30 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp ông Nguyễn Thành Phát, tỉnh trưởng Vân Nam Trung Quốc.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao kết quả hợp tác giữa các bộ ngành địa phương Việt Nam và tỉnh Vân Nam những năm qua.
Thủ tướng cũng đề nghị Vân Nam tích cực thúc đẩy thương mại biên giới, thúc đẩy tiện lợi hóa thông quan cho người và hàng hóa.
Hạn chế thấp nhất tình trạng ùn tắc hàng hóa ở cửa khẩu do thông quan.
Mong muốn Vân Nam tăng cường nhập khẩu các mặt hàng nông lâm thủy hải sản của Việt Nam qua đường chính ngạch.
Tỉnh trưởng Vân Nam mong muốn hai bên tăng cường phát triển hợp tác kinh tế thương mại, thúc đẩy phát triển chính ngạch, phát triển vận tải đường sắt.
Ông Nguyễn Thành Phát khẳng định Vân Nam sẽ phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành của Việt Nam thực hiện tốt các thỏa thuận mà lãnh đạo cấp cao hai nước đã đạt được.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản dự hội nghị tương lai châu Á lần thứ 25, ngày 30 tháng 5.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã chào xã giao Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Chủ tịch Hạ viện Oshima Tadamori, Chủ tịch Thượng viện Date Chuichi, hội đàm với Bộ trưởng Ngoại giao Taro Kono.
Có các cuộc gặp với trưởng ban chính sách Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền Kishida Fumio.
Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản Kitaoka Shinichi.
Tại các cuộc gặp, Phó Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi Nhật Bản là đối tác tin cậy, quan trọng hàng đầu và lâu dài.
Lãnh đạo Nhật Bản khẳng định Nhật Bản coi Việt Nam là đối tác quan trọng tại khu vực và sẽ tiếp tục tích cực hỗ trợ Việt Nam phát triển.
Đồng thời cho rằng cộng đồng hơn 300.000 người Việt Nam đang sinh sống, học tập, làm việc tại Nhật Bản.
Có ý nghĩa quan trọng đối với sự phát triển của quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước.
Lãnh đạo hai bên cũng nhất trí tăng cường hơn nữa kết nối hai nền kinh tế.
Trên tinh thần hai bên cùng có lợi, thông qua thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực đầu tư, thương mại, công nghiệp, năng lượng, nông nghiệp.
Hai bên nhất trí thúc đẩy hợp tác trong tiếp nhận lao động, thực tập sinh Việt Nam.
Hai bên cũng nhất trí tăng cường phối hợp tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Triển khai hiệu quả Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Chiều ngày 31 tháng 5 tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tiếp đoàn cán bộ cấp cao chính phủ Bờ Biển Nga.
Có chuyến thăm, làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam sẵn sàng chia sẻ kinh nghiệm với Bờ Biển Nga.
Xây dựng chiến lược phát triển cũng như triển khai chính phủ điện tử, kinh tế số, nông nghiệp công nghệ cao.
Nhằm tăng cường hơn nữa mối quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và Bờ Biển Nga.
Đem lại lợi ích thiết thực cho doanh nghiệp, nhân dân hai nước.
Ông Archie Patrick, Bộ trưởng Tổng thư ký Chánh văn phòng Tổng thống Bờ Biển Ngà, trưởng đoàn cho biết.
Mục đích chuyến thăm của đoàn lần này là nhằm trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về xây dựng chiến lược phát triển.
Triển khai chính phủ điện tử, kinh tế số, phát triển nông nghiệp của Việt Nam.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua. That is the end of.
Sau đây sẽ là tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Mời quý vị cùng gặp gỡ vị khách mời của chúng ta trong tuần này, ông.
Ông Mai Phước Dũng sinh năm 1964, năm 1986, tốt nghiệp Đại học Ngoại giao, nay là Học viện Ngoại giao. Năm 1987, học tiếng Nga tại trường Đại học.
Bách khoa Kiev, Ukraine. Tháng 2 năm 2008 đến tháng 12 năm 2009, Phó Cục trưởng Cục Lễ tân Nhà nước.
Vậy thì ông có thể chia sẻ cụ thể hơn cho quý vị khán giả của truyền hình nhân dân.
Cũng như là các bạn sinh viên ngồi đây về ý nghĩa của công tác này.
Rất vui khi được gặp lại Truyền hình Nhân dân và chia sẻ các bạn.
Về một cái nghề rất là đặc thù của ngành ngoại giao, một nghề lễ tân.
Đây là cái việc mà cái nghề không thể thiếu trong quan hệ ngoại giao, quan hệ quốc tế nói chung.
Thì lễ tân ngoại giao như tôi nói là một ngành đặc thù.
Nó đảm bảo cho các vị khách quốc tế qua Việt Nam.
Được đối xử một cách trọng thị, trang trọng nhất theo đúng thông lệ quốc tế.
Theo đúng cái quy tắc quốc tế mà người ta không được thành luật.
Không được thành văn nhưng mà tất cả đều áp dụng.
Thứ hai là làm sao khi để họ về nước họ cảm thấy cái sự tình cảm của nước chủ nhà.
Lễ tân ngoại giao đảm bảo để các sự kiện quốc tế lớn diễn ra tại Việt Nam.
Đúng tất cả trình tự bài bản kịch bản theo như các nước vẫn làm.
Thì tôi nói như vậy là cái tầm quan trọng của nó.
Như các bạn đã biết này, chúng ta có thể nội dung, có thể sơ suất, có thể chỉnh sửa.
Nhưng mà nếu lễ tân mà sai sót để lại cái.
Khách quốc tế không hài lòng, sự kiện không thành công thì là một sai sót rất lớn.
Do vậy lễ tân nó là một ngành đặc thù hết sức quan trọng.
Cái ngoại giao và đối ngoại của nhà nước nói chung.
Ông có thể nói một chút về tác động của lễ tân ngoại giao đến quan hệ của các nước.
Như tôi nói thì lễ tân nó thể hiện cái một là cái tình cảm của nước chủ nhà.
Một là phải như cái sự kiện vừa rồi chúng ta đón cái hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Việc chúng ta huy động quần chúng là cái một biện pháp lễ tân.
Và chúng tôi đề nghị là nâng lên là có quần chúng.
Nhà ga Đồng Đăng, quần chúng đường Hoàng Văn Thụ và ở trên cái đường mà đoàn về.
Thì cái này là cái hiệu ứng rất là lớn.
Hình ảnh bà con trên đường vẫy cờ hoa, cái hình ảnh chụp lại rất là đẹp.
Hoặc chúng tôi có huy động thêm cái biện pháp lễ tân như là các cháu thiếu nhi.
Vào đón ông Tổng thống Trump ở trong sảnh văn phòng Chính phủ cầm cờ vẫy hai nước.
Và cái hình ảnh mà đến bây giờ vẫn để lại ấn tượng mãi trong lòng người dân.
Là ông Tổng Trump cầm cờ Việt Nam mà vẫy.
Và sau đó cùng với thủ tướng ta cầm cờ hai nước.
Và vậy các cháu thiếu nhi là hình ảnh đẹp vô cùng.
Đấy là những biện pháp lễ tân tăng thêm mà làm cho.
Làm cho tình cảm, làm cho cái hiệu ứng chuyến thăm nó được hơn rất là nhiều.
Và gây ấn tượng rất tốt cho các cái vị nguyên thủ nước ngoài khi đến thăm Việt Nam.
Như ông Mai Phước Dũng vừa chia sẻ thì nội dung chúng ta có thể bàn kỹ từ trước.
Nhưng mà đối với lễ tân thì ngoài việc tuân thủ kịch bản.
Chắc chắn là còn phải đòi hỏi sự linh hoạt với từng tình huống.
Chắc chắn là lễ tân thì một là cái công tác lễ tân chúng ta phải chuẩn bị từ trước.
Tất cả đều phải lên kịch bản chi tiết đến từng giờ, từng đoạn một, tất cả.
Tuy nhiên có tình huống bất ngờ xảy ra, chúng tôi phải xử lý linh hoạt.
Thí dụ như tôi nói về cái việc điều hành xe các đoàn đến.
Thì theo kịch bản là hội nghị cấp cao APEC chẳng hạn.
Là các đoàn phải đến theo tự alphabet A B C.
Tuy nhiên là trong đến lúc chuẩn bị các đoàn đến thì như APEC năm 2017 rồi.
Thì đoàn Úc tiếng Anh nó là A nó phải đến đầu tiên.
Nhưng mà ông trưởng đoàn ông lại có việc đột xuất, ông gọi điện về nhà.
Thì nếu như mà bây giờ phải chờ.
Ông ấy đi đầu tiên thì các đoàn sẽ bị chậm hết cả giờ.
Thì tôi linh hoạt xin phép ngay là cho ông đêm cuối cùng.
Các đoàn khác cứ đi theo thứ tự.
Hoặc là tối ngày hôm trước, cái hôm chiêu đãi gala dinner ở trong Đà Nẵng.
Thì là ông trưởng đoàn Nga Trung Quốc gặp nhau.
Nếu mà chúng tôi phải chờ đúng thứ tự thì các đoàn sẽ bị muộn.
Và chúng tôi là kiến nghị là cứ đi theo đi trước, đảm bảo đúng giờ.
Còn hai đoàn đến sau thì cái linh hoạt trong lễ tân là một cái.
Rất là quan trọng phải uyển chuyển.
Hoặc là cái linh hoạt cái tình huống lúc các bốn trưởng đoàn đi.
Ra các ông chí biết là Việt Nam, Mỹ, Nga, Trung Quốc, bốn trưởng đoàn đi cái đấy.
Cái linh hoạt trong kịch bản không có.
Mà chúng tôi lúc đấy hình dung cảnh đẹp thì nghĩ ra như vậy.
Và cái bức ảnh đó sau này được giải nhất là Việt Nam sánh vai Cốc Nam Châu.
Chủ tịch nguyên cố Chủ tịch Trần Đại Quang đi cùng với cả.
Tổng thống Trump, Chủ tịch Cận Bình, Tổng thống Putin.
Là cái hình ảnh cực kỳ đẹp, thành cái vị thế Việt Nam ấy.
Thì cái linh hoạt đấy là tôi nghĩ là trong lễ tân khi mà làm lâu, yêu nghề.
Chúng ta thì sẽ tạo ra được những cái bước linh hoạt.
Nhưng mà linh hoạt trong nguyên tắc là linh hoạt vẫn phải đảm bảo nguyên tắc.
Linh hoạt không thể phá vỡ kịch bản, không phải.
Linh hoạt nhưng phải đảm bảo cái sự cân bằng, đặc biệt trong hội quốc tế.
Tránh là làm đổ vỡ.
Vâng, lễ tân ngoại giao đôi khi sai một ly là đi một dặm.
Vậy thì câu chuyện đi một dặm ở đây chúng ta sẽ được hiểu như thế nào?
Cái lễ tân ngoại giao như tôi nói là nó đã ảnh hưởng tới lại các nguyên thủ.
Với các nước mà nếu mà sai thì sẽ ảnh hưởng rất nhiều tới quan hệ hai nước.
Và nhiều khi là nếu mà làm sai ảnh hưởng tới quan hệ.
Ở đây tôi nói câu chuyện ví dụ.
Pháp ngữ thì nguyên tắc họ đi về, đi và về.
Cái này nó kể chi tiết nó rất phức tạp.
Tức là các trưởng đoàn là tổng thống phải đi đến sau và về trước.
Đến hội nghị đến sau cùng và về trước.
Và họ phải đến theo thứ tự.
Tức là ông nào mà lên tổng thống lâu nhất thì được đến cuối cùng và về đầu tiên.
Thì ở đấy có ông tổng thống Togo, ông lên từ năm.
67 là ông gọi là Signori.
Là nhất trong châu Phi.
Ông phải là người đến cuối cùng và về đầu tiên.
Hồi đấy họ bảo tôi chỉ ưu tiên hai người được đến sau tôi là tổng thống Pháp.
Và thủ tướng Canada ông Jacques Chirac.
Và ông Jean Chrétien là đến sau.
Và ông được về trước thôi.
Còn tôi phải là người thứ ba.
Tuy nhiên hồi đó nhà chúng ta chưa kinh nghiệm làm.
Thì không về theo thứ tự đấy.
Về chúng ta theo cụm khách sạn.
Và chúng tôi phải cử một lãnh đạo cấp cao đến tận khách sạn.
Xin lỗi ông, nói như vậy.
Lễ tân ngoại giao mà.
Chỉ một sự cố thôi có thể ảnh hưởng đến quan hệ hai nước rất là nhiều.
Trong cái nguyên tắc chúng tôi là bảo về mặt lễ tân không được sai sót.
Vì sao ảnh hưởng tới tất cả đồng chí lãnh đạo cấp cao.
Tới quan hệ hai nước.
Rất là khó mà gỡ.
Về mặt nội dung như tôi nói là có thể chúng ta có thể bàn cãi nhau, sửa được câu chữ được.
Nhưng lễ tân đã bị sai sót xảy ra thì không bao giờ cứu vãn lại được.
Như vậy thì khối lượng công việc lễ tân thường là lớn.
Nhưng lại rất là dồn dập.
Trong một quãng thời gian có thể nói là ngắn.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể đảm bảo được cái công tác này diễn ra một cách suôn sẻ và tốt nhất?
Như tôi nói là bí quyết để đảm bảo tất cả cái sự lễ tân diễn ra suôn sẻ thì phải có được cái chuẩn bị kịch bản.
Như chúng tôi biết là phải có thông tin.
Làm trong món ăn là phải biết là định làm món gì và các cái món chế biến dữ liệu thì chúng tôi là thông tin.
Thông tin chúng tôi cần nhất các cái đối với một chuyến thăm là giờ đến giờ đi các đoàn.
Danh sách đoàn, những yêu cầu thăm thế nào.
Ngoài các gặp lãnh đạo thì thăm những đâu?
Chúng tôi phải lên kịch bản chi tiết và chúng tôi phải phân vai.
Trong cái chúng tôi lễ tân không đông người lắm, cán bộ làm chuyên trách về đón tiếp không đông lắm.

Mà phải phân vai giờ này, ngày này, lúc này ai làm việc gì ở đâu.
Và như vậy sau khi làm xong việc này rồi thì lại cuốn chiếu vào việc khác.
Thì cái việc phân vai kịch bản và theo đúng cái quy trình mà chúng tôi đã định ra trước.
Trong lễ tân chúng tôi nó có quy trình làm hội nghị quốc tế, quy trình đón các đoàn.
Quy trình đại sứ trình quốc thư.
Các đại sứ mà trình quốc thư cũng là một quy trình. Thì chúng tôi có một quy trình này, các anh em phải bắt buộc phải làm theo quy trình này.
Và phân vai từ trước thì đảm bảo là không cần đông người.
Nhưng mà cái việc nó sẽ phải trôi chảy.
Nói như vậy thì có nghĩa là nếu như chúng ta chuẩn bị kỹ thì có khi đạt được đến 90% thành công trong công tác lễ tân.
Công tác chuẩn bị là tôi nghĩ là quan trọng nhất.
Còn khi vào trận là diễn.
Chúng ta gọi là khi vào trận là đến sĩ diễn.
Còn công tác chuẩn bị là cái khâu quan trọng nhất.
Vậy thì chúng ta có thể hiểu được rằng là nếu như cán bộ ngoại giao mà được trải qua.
Rèn luyện hay là được thực hành những công tác lễ tân ngoại giao thì chắc là họ sẽ trở nên nhạy bén và linh hoạt hơn.
Những người làm lễ tân ngoại giao thì một là họ sẽ rèn luyện được các tính kỷ luật và cẩn thận, tỉ mỉ, chi tiết.
Bởi vì như tôi nói là lễ tân nó công việc thì các bạn rất bình thường nhưng mà ảnh hưởng tới các lãnh đạo cấp cao và cơ quan nhà nước.
Do vậy các bạn hết sức tỉ mỉ, cẩn thận và chu đáo, từng tí một và chính xác.
Không được cho phép lơ là, không được chủ quan.
Đấy là cái tính đầu tiên.
Cái thứ hai, cán bộ lễ tân là họ phải có sức khỏe.
Rất quan trọng các bạn đi ô tô không bị say.
Vào lễ tân chúng tôi một tuyển mà say xe là chúng tôi bị loại.
Cái thứ ba nữa là một chút nữa là hình thức.
Vì nó là một cái đùa là bộ mặt quốc gia.
Đi hay đi trước các lãnh đạo.
Tiếp theo là khả năng ngoại ngữ cũng là một cái vấn đề, một cái công cụ quan trọng của chúng tôi.
Và cái nữa là khả năng nhạy bén xử lý tình huống.
Rất linh hoạt.
Theo đúng nguyên tắc tất cả kịch bản đề ra.
Nhưng trong những tình huống phải biết khéo léo xử lý linh hoạt.
Cá nhân tôi thì đề cao câu chuyện linh hoạt.
Bởi vì tôi nghĩ rằng là mỗi một nguyên thủ của các nước đến.
Họ là những con người khác nhau.
Họ có những tính cách khác nhau, văn hóa khác nhau.
Và chúng ta không phải chỉ đơn giản là hiểu được những cái quy tắc.
Mà chúng ta đôi khi cũng phải nhìn vào nét mặt của họ.
Để đoán xem được rằng là họ mong muốn cái gì.
Chính xác cái điều đó.
Và chúng tôi là khi mà đã nhận.
Khi mà chuẩn bị.
Cho các đoàn sang thì đều được thông tin những hết.
Đọc qua là tìm hiểu về đất nước bạn.
Đọc qua cái CV sở thích của ông này thích cái gì.
Chúng tôi chọn từ cái cách chọn cái chương trình văn nghệ.
Chọn cái món ăn.
Các địa điểm tham quan.
Chọn cái món quà tặng có ý nghĩa cho ông đấy.
Thì để cho họ hài lòng.
Ngoài ra là thêm các cái kiến nghị, thêm các biện pháp.
Nếu có được.
Trong khuôn khổ cho phép.
Để có như làm cho họ hài lòng hơn.
Thì tất cả thông tin này chúng tôi đều được nắm trước.
Hết. Đấy, thì duy chỉ có như thế là cái chuyện thượng đỉnh vừa rồi.
Ông Kim Jong Un.
Là chúng tôi không biết thông tin.
Nhưng mà rất may là khi trên đường đi về.
Chúng tôi không câu chuyện chia sẻ trong cái báo tuần báo quốc tế.
Thì chúng tôi biết là trên đường từ Triều Tiên về Hà Nội.
Chúng tôi có dừng ở Trung Quốc.
Và chúng tôi được các bạn Trung Quốc.
Cho một số ít thông tin.
Về ông Kim Jong Un.
Sau đó là mạng VnExpress cũng giúp chúng tôi rất nhiều.
Có đăng một cái bài về cái sở thích ăn uống của ông ấy.
Và qua đó chúng tôi đã làm được một cái chuẩn bị.
Một cái bữa tối.
Rất là vui.
Hoặc là di tích văn nghệ.
Ông là người rất tinh tế.
Và ông rất yêu bố và ông nội.
Chúng tôi chọn cái bài hát.
Mà ông ấy còn rưng rưng nước mắt.
Và chọn cái tiết mục văn nghệ rất là hay.
Trong cái đêm Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chiêu đãi.
Và ấn tượng cực kỳ tốt.
Âm. Và ông còn đề nghị gửi cho ông lại cái băng.
cái đêm văn nghệ này ông ấy mang về triều tiên
Ông cho bà con xem.
Thì đấy là cái biện pháp tăng thêm đấy.
Nó làm cho cái giá trị chuyến thăm nó được nâng lên rất nhiều.
Người ta cảm thấy mình được quan tâm.
Ông lãnh tụ khi cảm thấy mình được quan tâm.
Họ sẽ rất yêu mình.
Và chúng tôi khi mà lễ tân.
Cái đánh giá chúng tôi là khi về nước.
Bạn hài lòng ta vui vẻ.
Tức là các đồng chí lãnh tụ các nước.
Các nguyên thủ, các thủ tướng.
Khi sang Việt Nam về.
Đây là niềm tự hào và hãnh diện.
Và các đồng chí lãnh đạo cấp cao chúng tôi.
Khen là làm chu đáo.
Cái đấy là cái đánh giá phần thưởng lớn nhất.
Cho anh em lễ tân chúng tôi.
Vui lòng khách đến và vừa lòng khách đi.
Phải không ạ?
Thực ra nếu như chúng ta so sánh với lại các nước trên thế giới.
Thì có lẽ là công tác lễ tân của chúng ta.
Còn thiếu nhiều nguồn lực.
Thậm chí là cơ sở vật chất chưa được đầu tư một cách đầy đủ.
Vậy thì theo ông.
Điều gì khiến cho chúng ta.
Có thể tổ chức.
Vượt lên được những cái khó khăn đó.
Và tổ chức thành công những cái sự kiện.
Mang tầm vóc quốc tế.
Trước hết phải khẳng định các bạn là các sự kiện chúng ta được tổ chức.
Là theo thông lệ quốc tế.
Nó không có gì đặc biệt hơn cả.
Nhưng cái đặc biệt hơn cả chúng ta là con người.
Cái người Việt Nam ra đón khách.
Bằng cái sự thân thiện, sự chân tình, lòng mến khách.
Cái đó là cái hơn tất cả các bạn khác.
Và cái đó mọi người đều được rất là khen.
Các cán bộ lễ tân.
Cũng như chúng tôi khi mà đón làm các sự kiện quốc tế lớn.
Thì đều có các cái tình nguyện viên và liên lạc viên.
Cánh tay phải nữa là chúng tôi.
Thì chúng tôi đào tạo rất bài bản.
Và trong khi đào tạo chúng nó là không bao giờ nói không với khách.
Và cái đó là cái sự niềm nở.
Cái sự hiểu biết của các bạn ấy làm là các bạn có thể cực kỳ thích.
và cái đội mũi liên lạc với tình nguyện viên chúng tôi
Trong bất cứ sự kiện quốc tế nào.
Về khách quốc tế khen và nhiệt tình.
Chúng ta đón khách bằng những cái tình yêu của con người.
Ví dụ cái Hà Nội vừa rồi.
Cái ẩm thực vừa rồi là một cái ví dụ điển hình.
Cái lòng mến khách thân thiện của chúng ta.
Và những cái đó là cái làm cho chúng ta.
Để bạn bè quốc tế yêu Việt Nam hơn.
Và cảm thấy thích Việt Nam.
Chứ còn nếu mà sự kiện quốc tế mà làm đúng quy trình bài bản.
Thì nước nào người ta cũng làm được.
Vật chất chúng ta bây giờ thì nói chung là tương đối ổn so với hồi xưa.
Tôi nhớ lại năm 97 khi chúng tôi làm hội nghị đầu tiên.
Lớn nhất đầu tiên là cấp cao Pháp ngữ.
Năm đó là nước Pháp và chúng ta giúp chúng ta đủ thứ.
Họ Pháp cho mượn 250 chiếc xe Peugeot mang từ Pháp sang. Toàn bộ trung tâm hội nghị quốc tế.
Họ xây 11 Lê Hồng Phong.
Là nước Pháp xây.
Người nước Pháp xây cả chúng ta cái khu nhà tạm chiêu đãi tại Phủ Chủ tịch.
Đến bây giờ chúng ta có đủ khả năng, có đủ cái địa điểm vật chất là làm được, tự chúng ta làm được tất cả.
Và từ thời đó cán bộ chúng tôi cũng mới được đào tạo để làm sự kiện quốc tế.
Và qua hơn 22 năm, bắt đầu từ đầu tiên đến bây giờ thì cán bộ chúng ta trưởng thành.
Và chúng ta có cơ sở vật chất.
Nhưng mà tôi nói cái cơ sở vật chất với cán bộ cũng là một phần.
Nhưng mà chúng ta phải có lòng hiếu khách.
Phải yêu nghề và cái thân thiện chân tình.
Cái lòng mến khách của Việt Nam là cái quyết định để cho chúng ta thành công.
Gần 30 năm làm công tác lễ tân ngoại giao.
Thì cho đến thời điểm này còn điều gì mà ông trăn trở về công tác này?
Trăn trở thì còn nhiều lắm.
Bởi vì như tôi nói là chúng ta thực ra chúng ta có thể làm được cái hội nghị quốc tế tầm khu vực.
Quốc tế lớn như APEC thì nó nhỏ thôi.
Chúng ta muốn làm hội nghị quốc tế lớn hơn.
Như các cái hoạt động của Liên Hợp Quốc.
Chúng ta đòi phải có một nguồn lực lớn hơn.
Cơ sở vật chất phải rộng hơn.
Thì của Liên Hợp Quốc là hơn 100 nguyên thủ.
Thì cái này chúng ta còn đang còn thiếu.
Thì tôi nghĩ là sau này muốn đăng cai sự kiện quốc tế lớn tầm cỡ như vậy của Liên Hợp Quốc.
Thì chúng ta phải có đủ cơ sở vật chất nhiều hơn.
Thì cái trăn trở lớn nhất là đất nước chúng ta vẫn còn khó khăn.
Các cơ sở vật chưa đủ được.
Các sự kiện quốc tế như hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều vừa rồi thì nó còn nhỏ thôi.
Nhưng nếu sự kiện có tầm khu vực, tầm tầm tầm tầm thế giới.
Thì chúng ta còn phải tăng cường cơ sở vật chất nữa.
Còn trăn trở thứ hai nữa thì là chúng ta còn thiếu nguồn lực và nhân lực.
chúng ta cũng cán bộ

Tuy nhiên mà để cho các bạn yêu nghề cũng là một cái vất vả.
Bởi chúng tôi nói cái nghề lễ tân nó vất vả.
Phải đi thức khuya dậy sớm.
Phải đối mặt với những thử thách mà ảnh hưởng tới quốc gia.
Thì làm sao mà để cho các bạn trẻ yêu nghề, yêu công việc.
Cũng là một cái thử thách chúng tôi.
Nhưng mà rất may chúng tôi là được rồi.
Chúng tôi, các bạn trẻ mới vào.
Họ được thử thách ngay cái sự kiện lớn.
Từ APEC xong đến web ASEAN.
Thế này các bạn trẻ cực kỳ háo hức.
Họ thấy phấn khích.
Mà khi đã tạo được cái niềm thích cho bạn.
Thì các bạn sẽ tìm tòi và tìm ra những cái điều hay hơn trong công tác nghề.
Để đảm bảo lễ tân càng ngày càng tư duy phải càng hiện đại lên.
Và thứ hai là cũng là lãnh đạo chúng ta.
Xu hướng hội nhập.
Công việc rất là nhiều, dồn dập.
Thì cũng xu hướng các nước cũng bảo đơn giản hóa bớt lễ tân.
Phải đảm bảo được nghi lễ.
nhưng mà đơn giản hóa bước thuần rượm ra
Nhưng mà phải đơn giản hóa thế nào?
Vẫn đảm bảo trang trọng lịch sử cũng là một cái bài toán đặt ra cho chúng tôi.
Nhân tiện khi mà ông Mai Phước Dũng đang nhắc tới câu chuyện về nguồn nhân lực.
Thì ngày hôm nay tham dự chương trình của chúng ta.
Còn có rất là nhiều các em sinh viên.
Đến từ các trường đại học khác nhau.
Và biết đâu đấy thì có thể một trong số các em sẽ trở thành nguồn nhân lực tương lai.
Cho công tác lễ tân ngoại giao ạ.
Không biết là có bạn sinh viên nào muốn đặt câu hỏi dành cho vị khách mời của chúng ta ngày hôm nay?
Các em có thể giơ tay. Xin mời em. Xin chào tất cả mọi người, em tên
Huyền Trang và em là sinh viên năm nhất của trường Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Sau đây em có câu hỏi muốn dành cho bác là.
Trong bối cảnh đất nước thì đang hội nhập.
Và nhu cầu về hiểu biết công việc lễ tân ngoại giao là rất cần thiết.
Và làm sao để có thể truyền đạt cho thế hệ trẻ lòng yêu nghề, kỹ năng và kiến thức về công tác lễ tân ngoại giao.
Và bác có muốn gửi gắm gì đến các bạn trẻ có mong muốn là theo đuổi công tác lễ tân ngoại giao không ạ?
Như đã nói lúc với các bạn từ đầu, lễ tân ngoại giao là ngành rất đặc thù.
Và để trở thành cán bộ lễ tân thì đòi hỏi rất nhiều cái đức tính.
Trong đó cái đầu tiên là cái phải có lòng yêu nghề là đầu tiên.
Thứ hai là sự chuyên nghiệp, tỉ mỉ, cẩn thận đến từng chi tiết.
Nhưng mà lại cái làm cái cán bộ lễ tân thì nó cũng có những cái niềm vui mà không ai cũng thể có được.
Có những chúng tôi gọi đùa là có đặc quyền.
Được tiếp xúc với cả các cái nguyên thủ của thế giới.
Được tham dự một sự kiện tầm cỡ thế giới.
Thí dụ như hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều vừa rồi.
Phần lớn người ta là ở ngoài để quan sát.
Còn các bạn nếu là cán bộ lễ tân thì sẽ được vào đến tận nơi.
Được hiểu rõ từng cái chi tiết, cái khâu chuẩn bị.
Đó là điều không phải ai cũng có được.
Hoặc là đi tháp tùng các đồng chí lãnh đạo.
Đi khắp nơi trên thế giới.
Cái đấy là điều cũng rất nhiều người mơ ước.
Mặc dù công việc đòi hỏi rất là vất vả, tỉ mỉ.
Và các bạn trẻ là cần phải rèn luyện mình.
Phần lớn cái phần bạn trẻ lúc đầu vào cũng háo hức.
Rất là thích.
Nhưng sau khi làm một thời gian thấy công việc cũng vất vả quá.
Thì lại xin chuyển.
Để cái yêu cái này.
Thì qua công việc mà các bạn mới yêu được.
Còn để mà truyền đạt qua cái nói.
Thì lúc đầu tôi nghĩ là cũng là khó.
Nhưng mà rất mong là có một ngày.
Có thể trở thành là cán bộ lễ tân phục vụ ngoại giao.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Và một lần nữa thì cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Kính chúc ông sức khỏe, hạnh phúc và thành công.
Chương trình xin mời quý vị khán giả cùng đến với tiểu mục Việt Nam yêu thương.
Đây là công việc hàng ngày mà hiệu trưởng Su thường làm khi các cô cậu học sinh trường quốc tế Anh British International School Hà Nội tan học.
Hỏi thăm từng cô.
Cậu bé về một ngày học tập và sinh hoạt ở trường của các em.
Chia sẻ và giúp đỡ các em khi các em cần.
Bà Su đến Việt Nam năm 2009.
Công tác tại một trong các cơ sở trường quốc tế Anh British International School tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với kinh nghiệm nhiều năm trong lĩnh vực giáo dục và nhiệt huyết của bản thân.
Bà Su đã cùng các cộng sự đưa hệ thống BIS tại thành phố Hồ Chí Minh hoạt động và phát triển ổn định.
Năm 2017, bà ra Hà Nội để bắt đầu phụ trách BIS.
Đầu tiên của thủ đô.
Trường Quốc tế Anh British International School trực thuộc hệ thống các trường quốc tế hàng đầu trên thế giới.
Tổ chức giáo dục North Anglia là trường giảng dạy chương trình giáo dục Anh Quốc cho các em học sinh người Việt Nam và người nước ngoài đang sinh sống tại Việt Nam trong độ tuổi từ 2 đến 18 tuổi.
The difference, what's impressed me about the Vietnamese culture is how hardworking people are and positive, resilient people. They never take no for an answer. They seem to have a hard life. Many people work incredibly hard, but
Ngoài công việc chuyên môn tại trường British International School, bà Su luôn dành thời gian cho việc tìm hiểu, nghiên cứu văn hóa Việt Nam.
thưa quý vị chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của truyền hình nhân dân cũng xin được tạm dừng tại đây

Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý và trao đổi của quý vị khán giả cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân. We are looking forward to receiving your feedback and
Comments as well as messages to your relatives via our Facebook page at Truyền hình Nhân dân hoặc địa chỉ email tapchidn@gmail.com or via our email address at tapchidn@gmail.com. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo. Goodbye and